Vấn đề ngộ độc rượu cũng không chỉ là vấn đề riêng xảy ra tại Việt Nam.
Trong không khí lễ hội đầu xuân ở nhiều quốc gia, nhiều người quan niệm rằng cuộc vui mà không có chút rượu thì sẽ chẳng còn vui nữa.
Tuy nhiên, quan niệm này đã và đang dẫn đến những tấn bi kịch thương tâm.
Dùng dầu tắm thay rượu để tìm cảm giác say sưa, nhiều người đã thiệt mạng tại thành phố Irkutsk thuộc vùng Siberia.
Giới chức xác nhận có 57 người nhập viện trong một tháng qua sau khi uống dầu tắm có tên gọi là Hawthorns và 48 người đã tử vong, trong đó có cả nạn nhân nữ.
Đây là một bi kịch khủng khiếp.
Theo giới điều tra, dầu tắm Hawthorns có dán cảnh báo không được uống, nhưng nhiều người đã phớt lờ và uống nó thay rượu.
Một quan chức địa phương cho hay dầu tắm Hawthorn được đựng trong chai có dán nhãn ghi thành phần là 93% cồn, dầu chanh, chất đông lạnh.
Họ đã phát hiện ra hơn 2.000 chai dầu tắm nghi có độc tố. Những bằng chứng này đã bị thu hồi và đang được phân tích.
Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev tuyên bố ông muốn kiểm tra việc cấm những sản phẩm có thể gây tử vong cho nhiều người như trên và bộ luật hình sự đang được sửa đổi nhằm phạt nặng các đối tượng vi phạm.